Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa có quyết định khởi tố bị can đối với 4 đối tượng.
Liên quan đến vụ 700 kg ma túy đá bỏ quên bên vệ đường.
Đồng thời đơn vị này đang làm thủ tục truy nã quốc tế với một đối tượng người nước ngoài được cho là kẻ cầm đầu.
Theo đó, 4 đối tượng bị khởi tố bao gồm Nguyễn Văn Phú bị khởi tố tạm giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Bảo Trung về tội không tố giác tội phạm, Võ Sĩ Mạnh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Lin Sen Sung sinh năm 1976, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, đối tượng Lin Seng Sung được cho là người cầm đầu đường dây đã rời Việt Nam bằng đường hàng không.
Cùng với hai nghi phạm khác là Lin Kun Chung sinh năm 1978 và Ho Yu Sang sinh năm 1998.
Nên công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành làm thủ tục truy nã quốc tế đối với đối tượng này.
Theo thông tin ban đầu thì khi đối tượng Phú đi xuất khẩu lao động làm tại Đài Loan.
Tại đây Phú quen biết với một số đối tượng bản địa.
Sau khi về nước, đối tượng người nước ngoài sang Việt Nam và liên lạc với Phú.
Từ đây, bắt đầu Phú được giao điều hành mọi hoạt động quá trình vận chuyển ma túy trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Phú đóng vai trò là đối tượng cầm đầu chủ mưu trong vụ vận chuyển tẩu tán gần 1 tấn ma túy đá.
Bên cạnh đó, đối tượng Nguyễn Bảo Trung cho biết đã nhận được số hàng mà Phú vận chuyển là ma túy kể từ khi đến kho hàng.
Và tại đây Trung thấy các thùng cắt tông, loa thùng bì tải màu trắng giống như vụ ma túy đã bắt giữ tại thành phố Vinh.
Thế nhưng Trung đã không tố giác và vẫn đồng ý giúp Phú.
Riêng Võ Sĩ Mạnh sau khi vận chuyển thuê cho Phú thì nghi ngờ số hàng trên là hàng cấm cho nên đã gọi điện thoại uy hiếp đe dọa.
Chuyển số tiền 9 triệu đồng để không tiết lộ thông tin.
Phú lo sợ cho nên đã đồng ý chuyển tiền cho Mạnh.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Đình Hân.
Sinh năm 1994, ngụ tại khu phố 6, phường 3, thành phố Tây Ninh để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Vào khoảng 19 h ngày 1 tháng 5, Hân đang nằm ngủ.
Thì lúc này mẹ của Hân là bà Đoàn Thị Đeo và bạn gái của Hân ngồi nói chuyện ở gần đó.
Bất ngờ Hân đứng dậy tỏ thái độ giận dữ.
Sau đó vào nhà bếp lấy một con dao đuổi theo bà Đeo và bạn gái của mình, rồi dùng dao đâm nhiều nhát vào người bà Đeo.
Sau đó Hân đã tiếp tục đuổi theo dùng dao đâm một nhát vào người bạn gái của mình.
Sau đó bỏ đi về nhà.
Bà Đeo được người dân đưa đi cấp cứu, thế nhưng do vết thương quá nặng cho nên đã tử vong.
Kết quả kiểm tra nhanh, Hân dương tính với ma túy và hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra xử lý.
Tiếp tục là thông tin về vụ án thao túng giá chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần mỏ và khoáng sản miền Trung MTM.
Sau 2 ngày xét hỏi vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án bước sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với 15 bị cáo trong vụ án này, trong đó đề nghị tuyên án chung thân đối với bị cáo chủ mưu.
Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án cụ thể đối với từng nhóm tội danh.
Đối với nhóm tội thao túng giá chứng khoán, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt hai bị cáo là Bùi Thiện Lý và Đỗ Hữu Tài.
Từ 30 đến 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách 5 năm.
Đối với nhóm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Trần Hữu Tiệp, nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty MTM.
Bị đề nghị mức án tù trung thân và Vũ Thị Hoa, nguyên là giám đốc chi nhánh Hà Nội công ty cổ phần khoáng sản Nari Habico.
Bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Lê Trường nguyên là giám đốc công ty MTM từ 8 đến 9 năm tù.
Nhóm tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức có Nguyễn Văn Dĩnh, nguyên là giám đốc công ty cổ phần khoáng sản Nari Habico.
Bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 18 tháng tù treo đến 42 tháng tù.
Năm bị cáo trong nhóm tội giả mạo trong công tác đã bị Viện Kiểm sát đề nghị các mức án từ 9 tháng tù treo đến 36 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị tòa án tuyên buộc bị cáo Tiệp, Hoa phải liên đới bồi thường cho các bị hại số tiền là 17 tỷ đồng.
Trong đó tỷ phần của bị cáo Tiệp là 12 tỷ đồng, đồng thời tịch thu sung công quỹ số tiền của bị cáo và những người có liên quan đã giao nộp.
Gồm cả số tiền thu hưởng phí giao dịch.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 tháng.
Đối với Cao Thị Thu Hiền sinh năm 1984, trú tại thôn Thanh Long, xã Hóa Thanh, huyện Minh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 12 năm 2018, biết người thân của chị Đinh Thị Hồng Nhung trú tại xã Hóa Tiến, huyện Minh Hóa.
Đang có nhu cầu đi xuất khẩu lao động. Hiền đã giới thiệu cho chị Nhung một người tên là Vi.
Làm ở công ty cổ phần xuất khẩu dịch vụ du lịch Hùng Vương có trụ sở tại Hà Nội để nhờ làm thủ tục đi nước ngoài.
Thực tế là Hiền đã lập một tài khoản Zalo giả mạo tên là Vi, nhắn tin hướng dẫn chị Nhung làm các thủ tục.
Và yêu cầu chị Nhung gửi 100 triệu đồng vào số tài khoản của anh Vĩnh, cũng là người quen biết qua mạng xã hội.
Để làm thủ tục trước khi bay. Sau khi chị Nhung chuyển tiền vào tài khoản của anh Vĩnh thì Hiền đã nói với anh Vĩnh.
Chuyển 20 triệu đồng qua số tài khoản một người khác và bảo anh Vĩnh rút 80 triệu đồng tiền mặt đưa lại cho mình để trả nợ.
Chờ lâu mà vẫn chưa thấy được đi nước ngoài lao động cho nên đã trình báo với cơ quan chức năng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Trần Văn Vẹn, 30 tuổi, trú tại xã Tân Lược, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vào khoảng 1 giờ ngày 23 tháng 4.
Vẹn đi bộ theo tuyến đường thuộc xã Tân Lược, huyện Bình Tân để tìm tài sản lấy trộm.
Khi đến nhà bà Lê Thị Năm thì Vẹn nhìn thấy cửa nhà không khóa đã lẻn vào lấy trộm một chiếc lắc vàng và hai điện thoại di động.
Và tiền mặt 36 triệu đồng.
Sau đó tiếp tục đi vào phòng ngủ, thấy trên cổ cháu nội bà Năm có đeo sợi dây chuyền vàng.
Cho nên đã tiến lại gần định lấy trộm thì bị phát hiện, Vẹn nhanh chóng bỏ chạy.
Cho đến khoảng 6 giờ 40 phút cùng ngày, Vẹn cùng vợ đến một cửa hàng trên địa phương để bán chiếc lắc vàng vừa trộm được.
Thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Vẹn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và được biết Vẹn có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Do muốn bảo kê và thu tiền ép cọc trên địa bàn thành phố Thanh Hóa nên đối tượng Ngô Văn Lâm, còn gọi là Lâm Tuyết, đã chỉ đạo hai đàn em của mình.
Là Ngô Xuân Dũng và Lê Hữu Hùng đều ở thành phố Thanh Hóa, mua một can xăng mang đến để tưới vào máy ép cọc bê tông của nạn nhân.
Rồi châm lửa đốt và ba đối tượng đã bị công an thành phố Thanh Hóa bắt tạm giam về hành vi cố ý hủy hoại tài sản.
Vào ngày 27 tháng 4, Công an thành phố Thanh Hóa nhận được tin báo của anh Vũ Văn Hồng ở huyện Triệu Sơn về việc công ty xây dựng của anh đang thi công xây dựng tại mặt bằng 530, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Thì đã bị các đối tượng lạ mặt.
Đột nhập vào công trường, dùng xăng tẩm đốt máy ép cọc bê tông gây thiệt hại gần 300 triệu đồng.
Và xác định đây là vụ án có dấu hiệu tranh giành bảo kê việc đổ cọc bê tông tại các công trình xây dựng.
Lực lượng công an Thanh Hóa đã nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ.
Cho đến ngày 2 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ được 3 đối tượng là Ngô Văn Lâm, Ngô Xuân Dũng và Lê Hữu Hùng.
Chính là thủ phạm đã gây ra vụ đốt nói trên.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận là do muốn bảo kê thu tiền ép cọc trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Cho nên Ngô Văn Lâm đã chỉ đạo hai đàn em của mình là Dũng và Hùng mua một can xăng mang đến tưới vào máy ép cọc bê tông của anh Hồng, sau đó châm lửa đốt.
Vào giữa tháng 4 vừa qua thì một thông tin đã và đang gây sự chấn động đến người dân không chỉ trên địa bàn tỉnh Cà Mau mà còn khiến dư luận cả nước phải bàng hoàng.
Đó là công ty trách nhiệm hữu hạn xây.
Dựng Thương mại Du lịch Công lý có tờ trình UBND tỉnh Cà Mau hỗ trợ xử lý tình trạng thai nhi tại nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Do công ty làm chủ đầu tư thuộc địa bàn khóm 3, phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Và con số hơn 300 thai nhi được phát hiện thật sự đã gây chấn động dư luận.
Phóng viên ANTV Cà Mau thông tin xung quanh vụ việc trên.
Theo đơn vị này cho biết, vấn đề nhức nhối mà đơn vị gặp phải.
Là tình trạng thai nhi bị bỏ theo lượng rác thải.
Hàng ngày tập kết về nhà máy.
Tính từ khi hoạt động từ năm 2012 đến nay, đã phát hiện hơn 300 thai nhi.
Và nhà máy đã phải thực hiện chôn cất các thai nhi trên trong khuôn viên nhà máy.
Đến nay quỹ đất đầy, không còn chỗ chôn cất.
Việc hỏa thiêu thì đơn vị lại không có kinh phí.
Thông tin trên đã gây xôn xao dư luận.
Chiều ngày 25 và 26 tháng 4, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch UBND thành phố Cà Mau.
Các đơn vị chức năng đã thành lập tổ công tác để kiểm tra xác minh.
Tại khu vực bờ tường rào mà công ty xử lý rác thải cho rằng đã chôn cất xác của các thai nhi.
Tổ công tác đã sử dụng phương tiện để tìm kiếm.
Tuy nhiên tại 6 điểm kiểm tra do công ty yêu cầu và ngẫu nhiên.
Thì phát hiện 9 hũ bằng sành nằm trong lòng đất.
Tổ đã lập biên bản ghi nhận về kết quả trình lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau xử lý.
Sau khi kiểm tra xác minh thì nhà máy thì báo cáo là thai nhi.
Nhưng mà kiểm tra thì đoàn chỉ ghi nhận ở mức độ là thấy cái hũ sành.
Hũ sần thôi, chưa mở nó ra, thành ra không biết gì ở trong.
Bị vì thẩm quyền của cái tổ mình cũng không có đủ để thẩm quyền để mở.
Bởi vì nếu là thai nhi như nhà máy báo cáo.
Thì phải có cơ quan pháp y của tỉnh và một số ngành liên quan của tỉnh.
Thì mới có cái thẩm quyền.
Trao đổi về vụ việc, đại diện Sở Y tế cho biết.
Rất bất ngờ về số lượng thai nhi cho rằng.
Được phát hiện tại nhà máy rác trong thời gian qua.
Theo ông Nguyễn Văn Dũng, quyền giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau.
Cho rằng thai lưu tại các bệnh viện công trong tỉnh nhiều năm qua.
Nằm ở mức trên dưới 10 em và được xử lý theo cách người nhà nhận về chôn cất.
Hoặc được hỏa thiêu đúng quy trình quy định, không có chuyện bỏ lẫn vào rác.
Các bệnh viện như Sản Nhi hay là bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Chúng tôi có một cái dự án tức là những rác mà thậm chí là hấp luôn.
Còn cái dạng.
Nội tạng hay là những cái phần mô thì chúng tôi đốt.
Còn riêng về thai nhi thì cái chuyện đó là chuyện khác.
Là xử lý theo cái trường hợp đặc biệt, tức là mình chôn cất.
Thì nói chung các bệnh viện là đều làm như vậy cả.
Và trước giờ thì cũng chưa có phát hiện một cái trường hợp nào ở ngoài.
Thì chúng tôi nói chung là hàng năm chúng tôi cũng đi kiểm tra.
Rồi các cái quy trình đó thì nói chung là chúng tôi đều kiểm tra cả.
Và ở các cơ sở tư nhân thì chúng tôi cũng kiểm tra và cũng chưa có nghe.
Cũng theo đại diện Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Cà Mau.
Thông tin hơn 300 xác thai nhi chỉ xuất phát từ đơn vị công ty báo cáo.
Và đây không phải là con số nhỏ.
Sau khi xác minh xong thì sẽ có hướng xử lý trách nhiệm của các bên có liên quan.
Và trả lời trước dư luận.
Nếu là con số đó đúng thì chúng ta phải chấp nhận.
Chúng ta phải xử lý cái đó là trách nhiệm của chính quyền.
Còn con số mà doanh nghiệp báo mà nó không đúng, thậm chí nó thấp hơn.
Thì mình phải rà soát xem cái động cơ doanh nghiệp.
Đó là báo đó mục đích làm cái gì?
Tạo dư luận hay là anh muốn ra yêu sách với chính quyền địa phương hay là như thế nào?
Nếu mà tin đồn thất thiệt mà nó gây ảnh hưởng đến dư luận không tốt.
Thì chúng ta phải có phải xử lý trách nhiệm chứ.
Chứ không phải là ai muốn nói gì nói, muốn nói như thế nào cũng được.
Được biết, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã giao cho các đơn vị có liên quan.
Kiểm tra các hũ sành đựng mẫu vật xem có phải là xác thai nhi.
Sau đó niêm phong lại bảo vệ theo đúng quy định.
Đặc biệt trong quá trình kiểm tra, phải có sự chứng kiến đại diện hợp pháp của công ty công lý.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin khi có diễn biến mới liên quan đến vụ việc.